Tính đến 6 giờ ngày hôm nay 31 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 trong vòng 12 giờ qua và đã 45 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Đến nay cả nước có tổng cộng 328 ca mắc COVID-19, trong đó 279 bệnh nhân đã được điều trị khỏi. Trong các ca đang điều trị thì số ca âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2 là 9 ca.
Số ca âm tính lần hai trở lên với virus SARS-CoV-2 là 17 ca.
Về tình hình ca bệnh số 328 là một bé trai 1 tuổi từ Nga về, hiện được cách ly và điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Hải Dương.
Hiện bệnh nhi khỏe mạnh, ăn uống bình thường, không sốt, không ho, không khó thở.
Mẹ bệnh nhi có kết quả âm tính, được mặc trang phục bảo hộ cẩn thận để chăm sóc con.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Toàn, Nguyễn Văn Xung cùng chú tại tỉnh Kiên Giang.
Và Lưu Văn Hải, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó đêm ngày 16 tháng 5 năm 2020, Sum điều khiển xe ô tô chở Toàn và Hải.
Đến khu vực xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Thì bị đội đặc nhiệm công an huyện Thoại Sơn dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện và thu giữ hơn 230 gram ma túy đá.
Trên 7 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đang trên đường tìm người mua ma túy thì bị phát hiện.
Qua kiểm tra nhanh, ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Được biết, Toàn từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Còn Hải cũng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Mua bán ma túy ở khu vực bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đối tượng bị bắt là Sồng A Chống, sinh năm 1982, trú tại bản San Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Tăng vật thu giữ là 390 viên ma túy tổng hợp, gần 60 gram heroin cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới.
Về để sử dụng và bán kiếm lời.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại quán giải khát 422 Lê Duẩn.
Phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, bắt giữ 4 đối tượng, thu hơn 60 triệu đồng.
Bốn đối tượng bị bắt giữ khi đang đánh bạc bằng hình thức đánh bài mậu binh ăn thua bằng tiền mặt là.
Lê Thanh Long, Trần Đức Huy cùng chú thành phố Đông Hà, Phạm Phú Cường, Nguyễn Tấn Hoàng Phi cùng chú thị xã Quảng Trị.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 60 triệu đồng, 3 bộ bài tú lơ khơ và nhiều tài sản có giá trị khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi sản xuất mua bán mỹ phẩm trái phép, Nguyễn Thị Uông Nguyên sinh năm 1999.
Chú xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ đã bị Cục Quản lý Thị trường Bình Định ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng.
trước đó phòng cảnh sát kinh tế cộng hòa đã bắt giữ ba đối tượng
Tỉnh Bình Định phối hợp với quản lý thị trường tiến hành kiểm tra nơi sản xuất mỹ phẩm của Nguyên.
Phát hiện hơn 1.000 hộp mỹ phẩm thành phẩm gồm kem trộn, bột tắm trắng, kem kích trắng để bán cho khách hàng.
Làm việc với cơ quan chức năng, Nguyên không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh, giấy phép đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.
Lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ số mỹ phẩm và các nguyên liệu mà Nguyên dùng để pha trộn kem.
Được biết hàng ngày Nguyên giao bán kem trộn trên Facebook của mình thu hút hàng nghìn lượt người xem và mua để sử dụng.